Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, đã qua 20 năm từ khi có chỉ thị 07 CTTU ngày 23 tháng 11 năm 1996 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường công tác xây dựng Đảng và các đoàn thể nhân dân trong doanh nghiệp ngoài nhà nước, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Nhưng việc phát triển Đảng trong doanh nghiệp FDI còn rất hạn chế, chưa đáp ứng yêu cầu đặt ra, chưa tương xứng với tốc độ tăng trưởng và phát triển của các doanh nghiệp.
Số tổ chức đảng hiện quá ít. Vấn đề đặt ra là phải tìm được giải pháp để các doanh nghiệp FDI quan tâm, tạo điều kiện xây dựng tổ chức cơ sở đảng và coi đó là một nhiệm vụ của doanh nghiệp.
Đây là công ty Hosiden Việt Nam.
Doanh nghiệp có 100% vốn đầu tư Hàn Quốc thuộc khu công nghiệp Quang Châu, Việt Yên, Bắc Giang.
Tất cả những gì chúng tôi tiếp cận được chỉ là hình ảnh cánh cổng từ bên ngoài.
Gặp gỡ chủ doanh nghiệp người Hàn Quốc là điều không tưởng.
Những doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài luôn khó tiếp cận để thuyết phục chủ doanh nghiệp tạo điều kiện cho việc thành lập tổ chức cơ sở đảng.
Trong những công ty này chỉ có công đoàn hoạt động, còn sự quan tâm chính của doanh nghiệp là sản xuất và lợi nhuận.
Công ty Hosiden đã có 3 đảng viên nhưng vẫn không thể thành lập được tri bộ.
Để xây dựng cái phong trào công đoàn, phong trào Đảng ở trong công ty nước ngoài thật sự là rất là khó.
Muốn xây dựng được thì phải chứng tỏ được cái vai trò của Đảng trong đối với cả doanh nghiệp nước ngoài. Mình.
Mình là đem lại những lợi ích gì cho công ty.
Từ đó thì bên ban giám đốc cũng như toàn thể các cán bộ công nhân viên của công ty.
Sẽ quay lại hưởng ứng phong trào thì phong trào Đảng mới phát triển được tốt được.
Cách công ty Hosiden không xa là công ty Nichirin của Nhật.
Đồng chí Nghĩa đã làm chủ tịch công đoàn của công ty Nichirin Việt Nam trong nhiều năm qua.
Là một trong bốn đảng viên nòng cốt đang làm việc tại doanh nghiệp này.
Đồng chí luôn hăng hái đi đầu trong công tác đảng, tham gia vào công việc sản xuất.
Để từ đó thuyết phục gần gũi công nhân hơn.
Tuy nhiên, chủ doanh nghiệp người Nhật vẫn chưa tạo điều kiện cho thành lập tri bộ tại đây.
Bốn đảng viên của công ty vẫn phải sinh hoạt chung với tri bộ khu công nghiệp.
Các chủ doanh nghiệp thì họ chưa nhìn được thấy cái lợi ích từ tổ chức Đảng.
Nên cái việc công tác phát triển đảng của chúng tôi hiện tại.
Bây giờ là vẫn đang phát triển một cách âm thầm và chưa thông báo cho lãnh đạo của công ty.
Tuy nhiên, chính cái khó trong việc gây dựng tổ chức Đảng trong doanh nghiệp FDI đã khiến.
Cho những cán bộ như đồng chí Nghĩa phải thực sự trăn trở tìm ra giải pháp.
Hiện tại, đồng chí đã cùng Phó Bí thư Đảng ủy cấp trên tiếp cận, vận động những quần chúng ưu tú.
Và chuẩn bị kết nạp thêm 3 đảng viên, nâng số đảng viên trong công ty lên 7 đảng viên.
Đồng thời tìm cách vận động chủ doanh nghiệp tạo điều kiện thành lập tri bộ.
Thành lập tổ chức Đảng thì để làm được họ đồng ý thì việc đầu tiên mình phải làm là xây dựng được cái lợi ích thiết thực nhất cho họ.
Ví dụ như là qua tổ chức đảng chúng tôi có thể tuyên truyền được cái chính sách pháp luật.
Chúng tôi có thể tuyên truyền về những cái chủ trương hay tuyên truyền về những cái chính sách và nâng cao cái năng lực sản xuất, nâng cao năng suất cho người lao động.
Là người lăn lộn với công tác phát triển đảng trong doanh nghiệp nói chung, trong doanh nghiệp FDI nói riêng nhiều năm qua.
Không ít lần bị chủ doanh nghiệp từ chối gặp mặt chứ chưa nói đến việc thuyết phục.
Đồng chí Chiến vẫn kiên trì vượt qua sự quản lý khắt khe của doanh nghiệp nước ngoài.
Tiếp cận qua đội ngũ cán bộ công đoàn để vận động, tuyên truyền, kết nạp họ vào Đảng.
Đồng thời vận động chủ doanh nghiệp cho thành lập tri bộ trong công ty.
Điều quan trọng nhất mà đồng chí rút ra được là phải làm chủ doanh nghiệp nhận ra sự cần thiết, lợi ích mà họ có được khi thành lập tổ chức cơ sở Đảng.
Chỉ khi thấy được điều đó, những chủ doanh nghiệp người nước ngoài mới tự nguyện hợp tác.
Khi đó công tác xây dựng Đảng mới thật sự sống trong doanh nghiệp.
Phát triển Đảng trong các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước là một công việc cũng tương đối khó.
Đặc biệt là phát triển Đảng trong các doanh nghiệp nước ngoài thì lại càng khó khăn.
Thực chất thì khi mà làm việc với chủ doanh nghiệp nước ngoài thì họ cần cái gì?
Chính là họ cần cái nguồn nhân lực và đặc biệt là nhân lực quản lý.
Thì Đảng sẽ cùng giúp cho doanh nghiệp ấy để chúng ta phát triển được cái đội ngũ quản lý của doanh nghiệp.
Để họ gắn bó hơn, trách nhiệm cao hơn và vì cái mục tiêu của phát triển bền vững của doanh nghiệp.
Nếu mà chúng ta đem được cái điều đó đến với doanh nghiệp thì chắc chắn là chủ doanh nghiệp sẽ ủng hộ cái sự phát triển Đảng.
Hiện Bắc Giang có hơn 7.000 công nhân và từ 5.000 đến 7.000 người có trình độ đại học trở lên đang lao động trong các khu công nghiệp.
Đây là nguồn nhân lực có chất lượng của các doanh nghiệp và cũng là nguồn phát triển Đảng.
Phải có tổ chức đảng thì mới có thể khai thác được nguồn lực trẻ và có trình độ đó.
Việc thành lập, phát triển tổ chức đảng trong doanh nghiệp ngoài quốc doanh nói chung và trong các doanh nghiệp FDI nói riêng cần phải được quan tâm đặc biệt.
Nhất là phải có các giải pháp để các chủ doanh nghiệp người nước ngoài nhận thấy lợi ích có được từ tổ chức đảng.
Để rồi họ sẽ quan tâm, tạo điều kiện thuận lợi để tổ chức đảng hoạt động.
Với các doanh nhân, cứ việc gì có lợi cho họ thì họ tự khắc đồng ý mà không cần phải tuyên truyền nhiều.
Bên cạnh đó, tỉnh ủy cũng cần có những giải pháp tổng thể để hình thành hệ thống tổ chức đảng trong các khu công nghiệp.
Cụm công nghiệp thực hiện mô hình đảng bộ khu công nghiệp theo chỉ đạo và hướng dẫn của Trung ương.
Trước mắt tập trung vào những doanh nghiệp sử dụng nhiều lao động để thành lập tri bộ.
Từ đó phối hợp chặt chẽ với các ngành có liên quan để giả soát, nắm chắc số lượng đảng viên đang sinh hoạt ở địa phương.
Để chuyển về sinh hoạt ở tổ chức phù hợp.
Khi có đủ điều kiện thì thành lập tổ chức đảng, đoàn thể tại doanh nghiệp.
Khi đó, việc phát triển tổ chức cơ sở đảng trong doanh nghiệp FDI nói riêng mới có những chuyển động tích cực.